Thủ tướng Chính phủ vừa có ý kiến chỉ đạo về việc xử lý giá trị doanh nghiệp, điều chỉnh cơ cấu cổ phần bán lần đầu khi cổ phần hóa công ty mẹ Tổng công ty Sông Đà.
Bộ Xây dựng được giao quyết định và chịu trách nhiệm về việc xử lý giá trị doanh nghiệp.
Phần cổ phần hóa gồm dự án hầm đường bộ qua đèo Ngang, dự án quốc lộ 1A đoạn tránh thành phố Hà Tĩnh, khoản chi phí tái cấu trúc và khoản đầu tư tài chính theo quy định của pháp luật.
Cơ cấu cổ phần phát hành lần đầu của công ty mẹ Tổng công ty Sông Đà như sau.
Cổ phần nhà nước chiếm 51% vốn điều lệ đến hết năm 2019.
Năm 2020 bán tiếp phần vốn nhà nước còn nắm giữ tại doanh nghiệp này xuống dưới 50% vốn điều lệ.
Cổ phần bán ưu đãi cho người lao động trong doanh nghiệp theo quy định tại khoản 1 và khoản 2 điều 48 Nghị định số 59/2011 ngày 18 tháng 7 năm 2011 của Chính phủ chiếm 0,18% vốn điều lệ.
Cổ phần bán đấu giá công khai.
Chiếm 48,82% vốn điều lệ.